Kính chào quý vị đang theo dõi bản tin Covid sáng trên kênh YouTube của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Kênh trang cập nhật những thông tin nổi bật nhất về tình hình dịch COVID-19 trên cả nước và trên thế giới.
Thưa quý vị, thời gian tới, việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi sẽ được triển khai.
Trước khi tiêm, các bậc phụ huynh cần lưu ý những gì? Mời quý vị cùng theo dõi.
Để giúp trẻ thoải mái hơn trước, trong và sau tiêm chủng, chuyên gia khuyến cáo cha mẹ nên trao đổi với trẻ về tầm quan trọng của tiêm vaccine COVID-19.
Cha mẹ cũng nên cho con ăn uống đầy đủ, tránh bị đói, khát trước khi tiêm, thực hiện quy định 5K tại điểm tiêm để phòng tránh lây nhiễm SARS-CoV-2.
Trẻ cũng không cần trì hoãn lịch tiêm chủng các loại vaccine khác, đồng thời không dừng các thuốc trị bệnh mà trẻ đang uống.
Cha mẹ cũng nên chuẩn bị đầy đủ các giấy tờ cần thiết theo yêu cầu của điểm tiêm.
Và mang theo sổ tiêm chủng của trẻ.
Theo Bộ Y tế, sau khi tiêm chủng, cần cho trẻ ở lại điểm tiêm chủng ít nhất 30 phút để theo dõi, phát hiện và xử trí kịp thời các phản ứng nghiêm trọng nếu có.
Đồng thời, các gia đình cần theo dõi liên tục sức khỏe của trẻ trong 28 ngày sau tiêm, đặc biệt 48 giờ đầu, trong đó cha mẹ cần đặc biệt lưu ý.
Luôn có người hỗ trợ bên cạnh trẻ 24 trên 24 giờ, ít nhất là trong 3 ngày đầu sau tiêm.
Không nên cho trẻ uống các chất kích thích.
Ít nhất là trong 3 ngày đầu sau tiêm chủng.
Bảo đảm dinh dưỡng đầy đủ cho trẻ.
Nếu thấy trẻ sưng đỏ đau nổi cục nhỏ tại vị trí tiêm, phụ huynh cần tiếp tục theo dõi.
Nếu sưng to nhanh thì đi khám ngay, không bôi chườm đắp bất cứ thứ gì vào chỗ sưng đau.
Thường xuyên đo thân nhiệt, nếu trẻ sốt dưới 38,5 độ, cần cởi bớt, nới lỏng quần áo, chườm lau bằng khăn ấm, tại trán, hố nách, bẹn, uống đủ nước, không để nhiễm lạnh.
Đo lại nhiệt độ cho trẻ.
Nếu trẻ sốt từ 38,5 độ C trở lên, cha mẹ cần sử dụng thuốc hạ sốt theo chỉ dẫn của nhân viên y tế.
Nếu không cắt được sốt hoặc sốt lại trong vòng 2 giờ, cha mẹ cần thông báo ngay cho nhân viên y tế và đến cơ sở y tế gần nhất.
Hy vọng qua đây, các bậc phụ huynh sẽ có thêm những kiến thức về y tế cũng như những lưu ý trước và sau khi cho trẻ tiêm vaccine phòng covid.